hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, trong quá trình thực hiện đo đạc, lập bản đồ giải thửa và kiểm kê tài sản cây cối có trên đất để đền bù giải tỏa xây dựng nhà máy thủy điện sông Bung 4, các cán bộ thuộc Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Nam và các cán bộ thuộc Ban Quản lý Dự án Thủy điện Sông Bung 4 cùng Hội đồng Bồi thường hỗ trợ tái định cư huyện Nam Giang đã tiến hành không đúng quy định để một số cán bộ xã Du Oi, Cha Vàn, huyện Nam Giang và một số người dân lợi dụng kê khai gian dối đất và cây để nhận tiền.
Hơn 16,8 tỷ đồng. Trong đó đáng chú ý một số cán bộ như Lê Ngọc Ánh và Trương Công Đăng, cả hai là cán bộ Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường Quảng Nam, Nguyễn Ngọc Bội, cán bộ quản lý dự án thủy điện Sông Bung 4, Nguyễn Văn Hợp, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Nam Giang đã không thực hiện đúng các quy định, quy trình đo đạc, giải thửa, đồng ý cho một số người dân kê khống cây và đất, gây thiệt hại hàng tỷ đồng cho chủ dự án.
Ngoài ra tại phiên tòa còn có các bị cáo nguyên là chủ tịch, phó chủ tịch, cán bộ địa chính xã Duôi, huyện Nam Giang. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ xét xử này trong các bản tin sau.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án nhân dân thành phố ngày hôm qua đã đưa 4 bị cáo gồm Dương Thị Lang, Vũ Văn Sơn, Phạm Thị Kim Oanh và Huỳnh Thị Bích Hiền ra xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
vào ngày mười năm tháng bảy năm hai nghìn mười ba
Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra hành chính một căn nhà trên đường Phạm Thế Hiển, phường 6, quận 8.
Công an đã bắt quả tang Dương Thị Lan và Vũ Văn Sơn đang có hành vi cất giữ trái phép chất ma túy.
Qua khám xét, công an thu giữ được 27 đoạn ống nhựa có chứa chất ma túy bên trong, tổng trọng lượng là 2,22 gam.
Lan và Sơn khai nhận số ma túy trên mua của một người phụ nữ không rõ lai lịch, được chuyển đến Lan và Sơn thông qua bị cáo Phạm Thị Kim Oanh.
ngày mười sáu tháng bảy năm hai nghìn mười ba
Công an quận 8 tiếp tục bắt giữ.
Bị cáo Huỳnh Thị Bích Hiền khi Hiền đang chuẩn bị đem 277 gam ma túy bán cho các con nghiện.
Xét mức độ và vai trò của từng bị cáo, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Hiền 20 năm tù.
Bị cáo Oanh 8 năm tù, bị cáo Lan 7 năm tù và bị cáo Sơn 6 năm tù giam.
Tại khu vực bãi ngang thuộc thôn Thượng Hải, xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Xuân, trú tại thôn Thượng Hải, xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt khi đang vận chuyển trái phép 20 kg thuốc nổ công nghiệp, 1.000 kíp nổ và 50 mét dây cháy chậm.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Xuân khai nhận đã mua số vật liệu nổ trên của một người đàn ông lạ mặt.
Tại khu vực bờ đê chắn sóng thuộc thôn Quang Minh, xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia để đánh bắt hải sản.
Khi đang chờ vận chuyển xuống tàu đánh cá của gia đình thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp, cướp giật sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam đối tượng Lê Hoàng Anh, 25 tuổi.
Trú tại xã Lộc Thanh, thành phố Bảo Lộc về tội trộm cắp tài sản.
Tính đến thời điểm bị bắt, y đã thực hiện chót lọt gần 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp hơn 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Anh khai nhận sau khi thực hiện chót lọt các vụ trộm cắp.
Y đã đưa tài sản về nhà riêng cất giấu, rồi đưa đi bán lấy tiền tiêu xài với mục đích cá nhân.
Qua nhiều tháng thành lập chuyên án điều tra các vụ cướp giật táo tợn.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ 3 đối tượng là Lê Văn Tuấn, quê Bến Tre.
Thái Ngọc Đông quê Đồng Tháp và Lê Thanh Trang quê Bình Dương.
Về hành vi cướp giật.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã liên tiếp thực hiện 5 vụ cướp giật từ cuối tháng 1 năm 2016 đến nay.
Thủ đoạn là đối tượng Trang giả làm gái mại dâm đứng tại khu vực quốc lộ 1A, quận 12.
Chờ có người tới hỏi thì Tuấn và Đông bất ngờ khống chế bằng dao từ phía sau để cướp tài sản và tiền của nạn nhân.
Hiện Công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố 3 đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, đã có rất nhiều vụ ngộ độc rượu gây tử vong.
Ít những vụ án mạng liên quan đến rượu và điều đáng nói là số người tử vong và người bị thương.
Trong các vụ tai nạn giao thông có liên quan đến rượu bia cũng ngày càng một gia tăng.
Thực tế này cho thấy rượu bia đang trở thành nỗi ám ảnh đối với mỗi gia đình và xã hội hiện nay.
Gia đình tan nát, mâu thuẫn cá nhân dẫn đến án mạng, anh em hàng xóm đánh chém nhau.
Nguyên nhân chính của những vụ việc trên đều bắt nguồn từ rượu bia.
Trong năm 2015 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra 8 vụ xô xát có liên quan đến rượu bia dẫn đến tử vong.
nguyên nhân chính của những vụ việc trên đều bắt nguồn từ rượu bia dẫn đến tử vong
trong năm hai nghìn mười năm vừa qua trên địa bàn tỉnh thái nguyên

ngày tám tháng hai năm hai nghìn mười sáu do không làm chủ được hành vi
nên anh ngô minh quang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm chú phường hương sơn thành phố thái nguyên
đã dùng dao nhọn đâm hai nhát vào lưng anh trần bình trọng khiến anh trọng tử vong tại chỗ
Đến nay, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã hoàn tất thủ tục và cấp gần 1.000 thẻ căn cước công dân trên địa bàn huyện.
Để phục vụ cho việc cấp thẻ căn cước công dân, Công an huyện Triệu Sơn đã tiến hành đầu tư mua sắm các trang thiết bị, cơ sở vật chất đảm bảo theo đúng quy định.
Ngoài ra, công an huyện cũng phối hợp với các ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền về luật căn cước công dân.
Và các quy định về thủ tục làm, cấp thẻ, in ấn tài liệu, biểu mẫu phục vụ công tác.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tiến hành niêm yết công khai các quy định về thủ tục, quy trình, thời gian, lệ phí cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân tại các địa điểm tiếp dân.
Sau hơn 2 tháng triển khai, từ ngày 4 tháng 1 năm 2016 đến ngày 14 tháng 3 năm 2016, Công an huyện Triệu Sơn đã tiếp nhận 1.000 hồ sơ của công dân đến làm thẻ căn cước.
Và đã hoàn thành cấp trả gần 1.000 thẻ cho người dân.
Đảm bảo thuận tiện, thủ tục nhanh gọn.
Thưa quý vị, người dân không cần đơn thư trình báo, cơ quan chức năng cũng không chờ đến cuộc họp hàng tháng, hàng tuần để bàn cách khắc phục.
Rất nhiều những bất cập chỉ sau khoảng vài giờ đồng hồ phản ánh đã được giải quyết kịp thời.
Đó là hiệu quả từ việc quản lý đô thị qua mạng xã hội Facebook được thành phố Đà Nẵng triển khai gần 3 năm nay.
Quản lý đô thị Đà Nẵng tiện nghi, xanh, sạch, đẹp.
trang facebook phát thanh
Với sự tham gia của gần 20.000 thành viên.
Đèn đường vẫn bật dù trời đã sáng.
Gạch vữa đỗ sai quy định.
Và nhiều những bất cập sai phạm hay những sáng kiến đóng góp liên tục được các thành viên cập nhật.
Là một người dân của thành phố từng phản ánh lên trang Facebook này.
Anh Phạm Xuân Thu rất hài lòng và khá bất ngờ vì vụ việc được giải quyết chỉ sau đó mấy tiếng.
Cái trụ đèn chỗ trước ủy ban này nó bị ngã gãy và các anh.
Bên những.
Cơ quan chức năng thì họ không có xử lý.
Mà họ cứ để cái cây nằm xuống đó.
Thì hôm mình đi mình thấy mình mới chụp ảnh, mình phản ánh lên cái trang quản lý môi trường đô thị.
Thì mình quản lý, mình phản ánh cỡ 8 giờ.
Thì lúc trưa 12 giờ thì thấy đã có một cái anh nào bên cái.
Bộ phận chức năng trên cái trang quản lý đô thị.
Là anh đã tới, ảnh chở cái cây này đi và anh đã comment lại trên đó là đã xử lý xong.
Tác giả của ý tưởng quản lý đô thị Đà Nẵng qua mạng xã hội Facebook.
Anh Nguyễn Văn Duy cho biết, đội ngũ nhân lực quản lý đô thị rất mỏng.
Trong khi đó những vấn đề sự việc diễn ra hàng ngày, hàng giờ nhiều vô kể.
Chính sự đóng góp ý kiến của nhân dân thông qua Facebook sẽ là một kênh cung cấp thông tin nhanh chóng, kịp thời.
Bởi vậy, anh đã xin ý kiến của lãnh đạo thành phố lập trang Facebook quản lý đô thị Đà Nẵng tiện nghi xanh sạch đẹp từ tháng 4 năm 2000.
Mặc dù tại thời điểm đó, Facebook.
Bị hạn chế sử dụng trong các cơ quan nhà nước. Tôi đã thuyết phục trong cái đề tài của mình rằng cái tính năng cái mạng xã hội hay là các cái công cụ về công nghệ thông tin á, thì nó không có tính thiện cũng không có tính ác, nó phụ thuộc vào người sử dụng. Và tôi ví von như là một cái dao của người đầu bếp vậy, thì nó là giúp cho người ta chế biến thức ăn, nhưng mà nếu mà rơi vào người ác thì nó trở thành hung khí. Thì với cái cách định.
Thì chúng tôi được sự ủng hộ của lãnh đạo.
Rõ ràng với trang mạng xã hội như Facebook thì việc thu nhận thông tin sẽ hết sức nhanh chóng.
Bởi người dân chỉ mất vài phút cho việc viết, chụp ảnh hay quay clip thông báo về sự việc.
Thế nhưng câu hỏi đặt ra là việc phản ánh thì đơn giản.
Nhưng làm thế nào để những sự việc đưa lên nhanh chóng được giải quyết?
Vấn đề chính là ở chỗ rất nhiều những cá nhân thuộc các cơ quan chức năng tham gia vào trang Facebook này.
Với tư cách là hội viên hay thành viên ban quản trị.
Ngoài anh Nguyễn Văn Duy, đội ngũ quản trị của trang Facebook hiện còn có 10 người.
Trong đó có 5 lãnh đạo cấp sở.
Thông tin phản ánh của người dân, du khách liên quan đến lĩnh vực mà mình phụ trách.
Thì các anh em trong quản trị mạng sẽ chuyển ngay thông tin cho mình.
Trên cơ sở đó thì mình có cái chỉ đạo ngay cho các bộ phận nghiệp vụ của sở.
Để phối hợp với các đơn vị liên quan xử lý.
Nhất là những cái vấn đề mà.
Dĩ nhiên, việc dùng trang mạng xã hội như Facebook để quản lý đô thị.
Cũng sẽ có những hạn chế nhất định.
Chẳng hạn việc group được lập không có bản quyền sử dụng.
Hay những sự việc được phản ánh sẽ dễ bị trôi.
Khi lượng thành viên tham gia cũng như tin tức cập nhật ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, với những kết quả đạt được, Đà Nẵng đã cho thấy một cách làm hay.
Trong việc sử dụng mạng xã hội vốn được coi là con dao hai lưỡi.
Để làm công cụ quản lý.
Ubnd tỉnh Quảng Nam cho biết vừa phê duyệt tạm ứng 2 tỷ đồng kinh phí.
Cho các địa phương thực hiện chính sách hỗ trợ di rời các hộ dân.
Ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao trong năm 2025.
Các huyện được hỗ trợ kinh phí gồm Tiên Phước, Bắc Trà My, Tam Kỳ, Đông Giang.
Nam Giang, Nam Trà My và Quế Sơn.
Dự kiến mức hỗ trợ cụ thể đối với mỗi hộ là 20 triệu đồng.
Ubnd huyện thành phố được cấp kinh phí sẽ ban hành quyết định bố trí.
Ổn định dân cư đến vùng dự án trong địa bàn huyện.
Đảm bảo điều kiện sinh hoạt, sản xuất, niêm yết công khai.
Tại trụ sở xã, cơ quan thôn, khu vực có nguy cơ sạt lở.
Trước khi thực hiện hỗ trợ, đảm bảo việc thực hiện chi trả chế độ chính sách.
Cho các hộ theo quy định hiện hành.
Vâng, có thể thấy rằng ở Quảng Nam khi người dân đang phải di cư.
Vì nguy cơ sạt lở thì tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Lại đang phải đối mặt với tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn kỷ lục.
Trong hàng thế kỷ qua.
Và nhằm ứng phó với tình hình hạn hán và xâm nhập mặn.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Đồng bằng sông Cửu Long.
Thì mới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị với các đối tác phát triển và nhà tài trợ.
Để tìm giải pháp vượt qua đợt thiên tai lịch sử này.
Theo dự báo, tình hình thiên tai sẽ còn xấu hơn.
Vì trong tháng 3 và tháng 4, lượng nước trên sông Mekong chảy về.
Sẽ không tăng nữa nên nước mặn tiếp tục xâm nhập sâu hơn vào đất liền.
Cụ thể với đồng bằng sông Cửu Long, xâm nhập mặn dự báo.
Sẽ đạt đỉnh điểm vào tháng 4 và kéo dài ảnh hưởng.
Tới tháng 5, tháng 6. Trung Bộ đỉnh điểm khô hạn.
Có thể là tháng 4, tháng 5. Trước mắt, chính phủ đã hỗ trợ.
Khoảng 700 tỷ đồng để các tỉnh xây dựng trạm bơm nước ngọt.
Đến nơi có thể chứa, xây dựng cấp bách hệ thống dẫn nước.
Chở nước đến cho nhân dân, hỗ trợ thiệt hại 2 triệu đồng.
Hectare để nhân dân mua giống trồng vụ lúa sau.
Đối với vùng lúa chết. Ngoài ra, để giảm thiểu thiệt hại.
Các địa phương đẩy nhanh tiến độ thi công nhiều công trình.
Thủy lợi ngăn mặn và trữ nước ngọt, thực hiện phương châm.
Không để người dân nào đói, thống kê hộ dân thiếu lương thực.
Và cấp 15 kg gạo một người một tháng.
Ngoài tình hình hạn hán thì có một vấn đề.
Mà người dân cũng hết sức quan tâm. Những thiệt hại.
Do hạn hán nghiêm trọng đang kéo dài thêm.
Khi mà hiện nay trên địa bàn tỉnh.

Diện tích tôm quảng canh cải tiến xuất hiện dịch bệnh, phóng sự được thực hiện trên địa bàn huyện Cái Nước.
Cái nắng gay gắt từ đầu năm đến nay.
Đã làm cho người nuôi tôm Quảng Canh và Quảng Canh.
Cải tiến trên địa bàn huyện Cái Nước luôn trong tình trạng.
Đứng ngồi không yên. Ông Nguyễn Quốc Sự.
Ở ấp Lợi Đông, xã Hòa Mỹ cho biết.
Đã có hơn chục năm nuôi tôm quảng canh, dịch bệnh là điều khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, khác với các vụ tôm trước.
Năm nay do nắng nóng, nhiệt độ nước tăng cao.
Không chỉ làm tôm chậm lớn mà còn xuất hiện dịch bệnh gây thiệt hại không nhỏ. Năm nay là nó khó nuôi hơn mọi năm. Bởi vì năm nay thời tiết.
mà còn xuất hiện dịch bệnh gây thiệt hại không nhỏ

Báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Thời gian qua, có gần 2.700 hectare tôm nuôi quảng canh.
Quảng canh cải tiến bị bệnh tăng hơn 300.
So với cùng kỳ năm 2000.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cái Nước cho biết.
Trong thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Luôn có sự chênh lệch rất lớn giữa nhiệt độ không khí.
Với nhiệt độ môi trường nước, vì vậy có thể ảnh hưởng bất lợi.
Đến sức khỏe của tôm.
Nuôi. Diện tích thiệt hại đó thì.
Trong phòng nông nghiệp phát triển nông thôn.
Thì cử cán bộ thú y.
Rồi đến tận địa bàn bà con nuôi đó.
Để nắm cái tình hình.
Trong quá trình nuôi mà gặp những cái điều kiện bất lợi.
Thì có thú y là đến hiện trường.
Mình xem coi đó là bệnh gì.
Để mình có cái hộ nhằm hỗ trợ.
Cà lo.
Bà con mình là trong quá trình nuôi.
Để mình xử lý cho nó tốt.
Không riêng huyện Cái Nước.
Tình hình dịch bệnh trên tôm quảng canh và quảng canh cải tiến.
Còn xuất hiện tại nhiều địa phương trong tỉnh Cà Mau.
Theo dự báo, do nắng nóng kéo dài.
Bốc thoát hơi nên độ mặn trên vuông tôm.
Ao đầm trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới có khả năng tăng lên 30 đến 35% độ.
Có nơi lên tới 40% độ.
ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn
Khuyến cáo người dân tập trung gia cố bờ bao.
Cống Bọng, nạo vét mương nội đồng.
Để trữ được nước trên ao nuôi.
Đặc biệt, cần theo dõi thông tin về điều tiết nước.
Dự báo thời tiết, tình hình dịch bệnh.
Để chủ động cho vụ nuôi, hạn chế thấp nhất.
Những rủi ro có thể xảy ra.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Tại xã Bản Thần, huyện Simacai.
Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ khởi công.
Xây tặng nhà tình nghĩa cho gia đình.
Đồng chí Trung úy Giàng Xeo Lử.
Cán bộ công an huyện Simacai.
Nhà tình nghĩa được xây dựng.
Với kinh phí hỗ trợ là 80 triệu đồng.
Trong đó 60 triệu đồng trích từ quỹ.
Đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo.
Trong lực lượng công an nhân dân.
20 triệu đồng từ quỹ tình nghĩa.
Của công an tỉnh Lào Cai.
Ngôi nhà được xây dựng có diện tích.
Trên 80 m hai với thiết kế nhà cấp 4.
Lợp mái tôn.
Việc xây dựng nhà tình nghĩa cho cán bộ chiến sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn là việc làm thiết thực.
Thể hiện sự tương thân tương ái.
Giúp đỡ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Yên tâm công tác, đóng góp vào.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hưởng ứng tháng thanh niên tình nguyện.
Và lập thành tích chào mừng 85 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nhằm giúp các hộ dân đồng bào dân tộc.
Đong làng thanh niên lập nghiệp.
Huyện Sơn Bua, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Ổn định cuộc sống.
Nhiều ngày qua, đoàn viên công an huyện Sơn Tây.
Đã tham gia giúp hàng chục hộ dân.
Làm nhà, kéo điện về thôn.
Gia đình anh Đinh Văn Nhanh, 25 tuổi.
Ở thôn Mang Châu, xã Sơn Bua.
Rời về làng thanh niên lập nghiệp.
Sơn Bua để sinh sống.
Ban đầu, anh cũng như người dân nơi đây.
Lo sợ việc dựng nhà, mắc điện.
Ổn định chỗ ở. Tuy nhiên.
Nhờ lực lượng công an huyện Sơn Tây.
Đến hỗ trợ giúp gia đình dựng nhà.
Kéo điện chỉ trong 4 ngày.
Gia đình đã có một căn nhà hoàn thiện.
Suốt cả ngày nay.
Các anh công an giúp chúng tôi lập.
Ngói nhà, các anh làm việc không biết.
Mệt mỏi. Nếu mà không có các anh.
Giúp thì chúng tôi phải tốn rất nhiều.
Tiền để thuê người dân ở nơi khác.
Làng thanh niên lập nghiệp Sơn Bua.
Là một trong 15 làng thanh niên lập nghiệp.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Nhằm giúp thanh niên và nông dân các địa phương.
Học tập, trao đổi kinh nghiệm về tổ chức.
tại km một trăm mười bảy sáu trăm năm mươi
Quốc lộ 4D.
Thuộc xã Trung Trải, huyện Sapa.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô khách của doanh nghiệp tư nhân Ngọc Toàn.
Trên xe chở 41 khách du lịch.
Với xe ô tô của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Minh Thành Phát.
Và xe mô tô đi theo hướng từ.
Lào Cai đi Sapa do ông.
Chảo Sìn Chi điều khiển. Hậu quả.
Vụ tai nạn khiến ông Chảo Sìn Chi.
Tử vong tại chỗ, làm một người bị.
Thương nặng và 18 người bị thương nhẹ.
Phó Thủ tướng đề nghị Công an tỉnh.
Lào Cai khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy.
Của pháp luật đối với tổ chức cá nhân.
Gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Bên cạnh đó, lực lượng công an phải.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm.
Vi phạm trên các tuyến quốc lộ, đặc biệt.
Là các đoạn đường đèo dốc tập trung.
Vào các hành vi chạy quá tốc độ quy định.
Chạy sai làn đường, phần đường, chở quá số.
Người quy định, phương tiện không đảm bảo.
An toàn kỹ thuật.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra.
Không ít vụ tài xế điều khiển xe lưu công trình.
Trong lúc lùi xe đã cán chết người.
Công trình. Nguyên nhân chính là do.
Các tài xế này bất cẩn trong lúc điều khiển xe.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hiện trường vụ xe lu lùi cán chết.
Người xảy ra tại công trình cầu cống.
Thuộc tuyến đường tránh lũ thôn Bồn Nung.
Xã Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Anh Nguyễn Linh, 25 tuổi.
Ở xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Là công nhân, trong lúc đang làm việc.
Thì bị xe lu lùi cán qua người. Trong khi là công trình đang thi công thì em nó có đang đẩy xe rùa bê tông vừa đổ cái xe rùa lui ra thì.
Còn đây là hiện trường vụ xe lu lùi cán chết.
Công nhân Nguyễn Viết Thường, 57 tuổi.
chú huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra tại đoạn đường quốc lộ 1A.
Đi qua xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo một số.
Công nhân chứng kiến, anh Thường là công nhân.
Phụ trách công việc dưới dầu để.
Trải thảm đường. Giữa lúc đang đi bộ.
Ngang qua đường, bất ngờ bị tài xế.
Điều khiển xe lu giật lùi quá nhanh.
Dẫn đến tai nạn thương tâm.
Các vụ tai nạn trên cho thấy.
Sự bất cẩn của một số tài xế xe lu.
Trong quá trình điều khiển lùi xe.
Trên đường đoạn đường.
Mà giao nhau giữa đường bộ.
Và đường sắt cùng mức.
Rồi không được dừng xe, lùi xe.
Ở nơi mà có khu vực cấm dừng xe.
Đỗ xe và.
Không được lùi xe trong hầm đường bộ.
Trên đường cao tốc.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Từ sự chủ quan bất cẩn này.
Các tài xế điều khiển xe lưu công trình.
Cần nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm.
Các quy định của luật giao thông đường bộ.
Từ ngày mùng 1 tới đây.
Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam sẽ điều chỉnh.
Tăng mức thu phí sử dụng đường bộ.
Đối với đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Và quốc lộ 5.
Theo đó, mức phí cao nhất.
Của tuyến đường cao tốc này là 840.000 đồng.
Một lượt với xe từ 18 tấn trở lên.
Với xe dưới 12 chỗ.
Xe dưới 2 tấn và xe buýt công cộng.
Là 210.000 đồng một lượt.
Đối với mức phí trên quốc lộ 5.
Sẽ giao động từ 45.000 đồng.
Một lượt đến 200.000 đồng một lượt.
Tăng từ 15.000 đến 40.000 đồng một lượt.
Đây là điều chỉnh mức thu phí.
Theo lộ trình tăng phí sử dụng đường bộ.
Trên quốc lộ 5 do Bộ Tài chính quy định.
Để duy tu sửa chữa đảm bảo.
An toàn giao thông quốc lộ 5.
Và phần còn lại để hoàn vốn.
Theo phương án tài chính.
Cả dự án đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Được đầu tư theo hình thức BOT.
Chiều qua tại Hà Nội.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vào Cục Đường thủy Nội địa, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện công tác phối hợp liên ngành.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Và triển khai thực hiện kế hoạch công tác năm 2016.
Sau 10 năm thực hiện quy chế.
Lực lượng liên ngành ba cục đã phát hiện hơn 74.000 vi phạm.
Cảnh báo gần 9.000 trường hợp.
Phạt tiền hơn 50 tỷ đồng.
Kết quả công tác liên ngành thực hiện trong 10 năm.
Đã góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Trên lĩnh vực đường thủy nội địa.
Ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Nhưng hoạt động ở một số địa phương chưa có sự chủ động.
Công tác dự báo tình hình có lúc chưa kịp thời.
Đặc biệt, phương tiện tuần tra của các lực lượng liên ngành cơ sở.
Còn nhiều hạn chế.
Trong thời gian tới, các lực lượng chức năng.
Sẽ tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật giao thông đường thủy nội địa.
Phối hợp kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong đó tập trung vào một số khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó sẽ tăng cường kiểm tra hành lang an toàn.
Giao thông đường thủy nội địa.
Và khảo sát các vị trí nguy hiểm tiềm ẩn.
Nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.